Hồng Kông cũng từng được mệnh danh là hòn ngọc Viễn Đông. Đã là ngọc thì dĩ nhiên phải tỏa sáng. Quả vậy, khi hoàng hôn buông xuống cũng là lúc cả thành phố bắt đầu rực sáng lấp lánh từ các biển hiệu quảng cáo cho tới những tòa nhà cao tầng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và cũng chưa bao giờ mà chính quyền đặc khu hành chính này lại nhận được nhiều lời phàn nàn của người dân về việc họ không ngủ được bởi ô nhiễm ánh sáng và tiếng ồn như năm ngoái.
Thậm chí có người còn ca thán rằng họ không thể tìm được một nơi thiếu ánh sáng và yên tĩnh để nghỉ ngơi vào ban đêm ở thành phố này.
Chúng tôi đã nhận được những lời phàn nàn của nhiều người về việc họ bị rối loạn giấc ngủ, bị làm phiền bởi ánh sáng mạnh suốt đêm.
Và cả những tiếng ồn từ các tòa cao ốc lọt vào căn hộ của họ.
Các nhà khoa học của trường Đại học Hồng Kông đã dành 18 tháng để nghiên cứu về mức độ ô nhiễm ánh sáng của thành phố.
Và thực hiện 5 triệu lần đo đạc độ sáng của những bóng đèn LED ban đêm tại Hồng Kông.
Kết quả cho thấy Hồng Kông là một trong những nơi có mức độ ô nhiễm ánh sáng tồi tệ nhất thế giới.
Ánh sáng từ những bóng đèn LED vào ban đêm mạnh gấp hàng trăm lần so với ánh sáng tự nhiên ban ngày.
Từ 8 giờ 30 tối đến 11 giờ tối là thời gian cao điểm ở khu trung tâm tiêm Sa Chủy.
Mức độ ô nhiễm cao gấp 1.000 lần tiêu chuẩn quốc tế cho phép.
Điều này ảnh hưởng lớn đến sức khỏe người dân.
Ở những thành phố lớn như Seoul, London, Thượng Hải hay Paris đều có những luật quy định về việc giới hạn chiếu sáng ban đêm từ 23 giờ đến 7 giờ sáng và.
Các công ty có thể bị phạt.
Thế nhưng tại Hồng Kông chưa có quy định gì về việc này, trong khi ở đây có tới hơn 4.800 khu nhà cao tầng sử dụng đèn LED chiếu sáng mạnh vào ban đêm.
Chúng tôi đã nhận thấy tầm quan trọng của vấn đề ô nhiễm ánh sáng đối với sức khỏe người dân Hồng Kông và chúng tôi đang tìm cách xử lý tình trạng này.
Trong khi chờ luật giảm thiểu ô nhiễm ánh sáng chính thức được ban hành.
Các nhà vận động ở Hồng Kông đang tích cực kêu gọi các văn phòng, các trung tâm thương mại tắt bớt điện từ lúc nửa đêm.
Tổ chức Bạn Trái Đất đã lên chương trình kêu gọi các doanh nghiệp tắt bớt đèn quảng cáo.
Kết quả đã có hơn 40 doanh nghiệp tham gia ký kết hiến chương tắt đèn.
Tuy nhiên, đây chỉ là một con số rất nhỏ nhoi.
Chúng tôi hiểu rằng việc vận động các tòa nhà thương mại giảm bớt ánh sáng vào ban đêm là vô cùng khó khăn.
Vì thế chúng tôi mong muốn chính quyền thành phố.
Sớm ban hành luật bắt buộc, chứ không phải kêu gọi tinh thần tự nguyện như hiện nay.
Tôi nghĩ cái khó ở đây không phải là vấn đề công nghệ mà là ở yếu tố con người.
Rất nhiều người còn chưa nhận thức được mức độ nghiêm trọng của ô nhiễm ánh sáng.
Bởi những tác động của nó tới sức khỏe con người không thấy rõ rệt ngay lập tức như ô nhiễm không khí.
Quả vậy, ô nhiễm ánh sáng nhân tạo đang là vấn đề nhức nhối tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Có thể thấy phần lớn bề mặt trái đất từ ngoài không gian vào ban đêm.
Con người đang quá lạm dụng vào ánh sáng từ các bóng đèn điện.
Mà quên mất rằng ánh sáng này cũng là sát thủ vô hình.
Tổ chức Y tế Thế giới đã liệt kê sát thủ vô hình này vào nhóm nguy cơ gây ung thư cao.
Ngang với việc tiếp xúc với hóa chất độc hại.
Ô nhiễm ánh sáng gây ra rất nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Trước hết, nó ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.
Và thứ hai là ảnh hưởng đến hệ sinh thái.
Đặc biệt là với các loài động vật ăn đêm.
Ánh sáng nhân tạo làm những con chim di cư mất phương hướng.
Bởi chúng dò đường bằng cách bay theo ánh sáng của những ngôi sao.
Ánh sáng nhân tạo còn phá vỡ nhịp sống sinh học của nhiều loài cây.
Không những thế, do được chiếu sáng vào ban đêm.
Nên nhiều loài cây có xu hướng rụng lá.
Làm tăng lượng lớn khí CO2.
Đối với con người, việc tiếp xúc quá nhiều với ánh sáng vào ban đêm.
Dễ dẫn đến rối loạn về giấc ngủ và khả năng tập trung.
Nguyên nhân là bởi ánh sáng phát ra từ các bóng đèn.
Đặc biệt là đèn led quảng cáo.
Sẽ gây ức chế quá trình sản sinh ra melatonin.
Một loại hợp chất giúp điều chỉnh đồng hồ sinh học của con người.
Và ngăn ngừa ung thư.
Nếu như bị các tia tử ngoại sinh ra bởi các bóng đèn ánh sáng màu.
Trong sân khấu chiếu xạ trong thời gian dài.
Sẽ xuất hiện các triệu chứng như chảy máu mũi.
Rụng răng, đục thủy tinh thể.
Thậm chí dẫn tới bệnh máu trắng.
Và các bệnh nguy hiểm khác.
Phụ nữ sống ở những vùng đô thị nhiều ánh sáng nhân tạo.
Có nguy cơ mắc bệnh ung thư vú.
Và bị béo phì cao hơn 73.
So với những phụ nữ ở những nơi tận dụng chiếu sáng tự nhiên.
Kết quả của nghiên cứu cho thấy.
Khoảng 14% dân số thế giới.
Gần như không phải điều tiết thị giác cho phù hợp với ban đêm.
Có nghĩa là bầu trời và môi trường nơi họ sống.
Được chiếu sáng nhân tạo.
Nên họ chỉ sử dụng thị giác cho ban ngày và ban đêm. our researchers. But I think it is very
Đây là bầu trời đêm trong tình trạng ô nhiễm ánh sáng.
Vào những ngày đẹp trời.
Cũng chỉ thấy thấp thoáng những vì sao sáng nhất.
Còn đây là bầu trời đêm, nơi không ô nhiễm ánh sáng.
Vệt sáng chạy dài trên bầu trời này.
Chính là giải ngân hà, nơi có trái đất của chúng ta.
Do ô nhiễm ánh sáng, hơn 80.
Số người trên trái đất.
Có thể không được nhìn thấy giải ngân hà.
Đó là chưa kể tới việc lạm dụng ánh sáng nhân tạo.
Gây lãng phí rất nhiều năng lượng.
Các nghiên cứu chỉ ra rằng.
Việc chiếu sáng chiếm đến 1/4 năng lượng tiêu dùng của cả thế giới.
Tuy nhiên, có đến 50 đến 90% ánh sáng ở các tòa nhà là không cần thiết.
Góp phần làm tăng đáng kể lượng khí thải nhà kính trong khí quyển.
Chỉ riêng ở nước Mỹ đã có đến 38% năng lượng chiếu sáng ngoài trời là lãng phí.
Dẫn đến tiêu tốn 2 triệu thùng dầu mỗi năm, 1,5 tỷ đô la một năm.
Và đóng góp khoảng 300 triệu tấn khí thải CO2 một năm.
Như vậy, ô nhiễm ánh sáng đang có tác động xấu đến nền kinh tế toàn cầu.
Với sự đe dọa của ô nhiễm ánh sáng như hiện nay.
Các nhà khoa học đang nỗ lực nghiên cứu các nguồn thay thế.
Giảm bớt tác hại tiềm tàng do ánh sáng nhân tạo mang lại.
Một số quốc gia đã chuyển sang biện pháp sử dụng màu sinh thái hay công nghệ ánh sáng xanh.
Không gây ô nhiễm và đem lại cảm giác dễ chịu cho đôi mắt.
Thực tế cho thấy hệ thống đèn đường LED tối tân được sử dụng ở một số nước phát triển trên thế giới.
Có tỷ lệ lộ sáng hơn 20%, chiếu đến cả những vùng không phải mục tiêu chiếu sáng.
Các thành phố lớn của Mexico hiện đang triển khai lắp đặt hệ thống đèn đường chiếu sáng mới.
Được thiết kế đặc biệt để chỉ chiếu sáng trong phạm vi định sẵn.
Đồng thời cũng tiết kiệm đáng kể lượng điện năng tiêu hao.
Trở lại với Hồng Kông sau vài thập kỷ tỏa sáng rực rỡ bằng ánh đèn và sự thịnh vượng.
Thì giờ đây nhiều cư dân của thành phố lại thèm muốn cảm giác được đắm mình trong màn đêm yên tĩnh.
Và ngắm nhìn các vì sao lấp lánh trên bầu trời xa xa.
Sau 10 năm tham gia dự án nghiên cứu về mức độ ô nhiễm ánh sáng của Hồng Kông.
Tôi thực sự mong muốn công trình của chúng tôi.
Có thể đem bầu trời.
Đêm trở lại thành phố.
Để mọi người dân, mỗi tối khi ngước nhìn lên bầu trời.
Họ có thể thấy hàng ngàn vì sao đang lấp lánh.
Thấy dải ngân hà huyền bí, tuyệt vời biết bao.
Đây là kho báu mà toàn nhân loại đang được cùng nhau chia sẻ. What I hope with this project is to